Những trò chơi điện tử online, trang mạng xã hội Facebook và nhiều tính năng được tích hợp trên điện thoại.
Khiến cho một chiếc điện thoại thông minh gần như là vật bất ly thân đối với giới trẻ hiện nay.
Trong thời đại công nghệ hiện nay, việc sở hữu một chiếc điện thoại thông minh không còn khó khăn.
Đặc biệt là với giới trẻ. Các em được tiếp xúc với smartphone từ rất sớm.
Tuy nhiên, việc thường xuyên sử dụng điện thoại để chơi game, lên mạng xã hội đôi khi lại có những hệ lụy khôn lường.
Tại Việt Nam thì các chuyên gia cũng ghi nhận là đã có không ít những trường hợp phải điều trị tâm lý vì mắc chứng nghiện điện thoại.
Nghiện điện thoại đã biến cô bé này từ một học sinh giỏi liên tục đạt giải cao trong các kỳ thi quốc gia trở nên sống khép kín.
Em không muốn tiếp xúc với bạn bè, thậm chí là cả người thân trong gia đình.
Học hành sa sút, không ăn không ngủ, các bác sĩ chẩn đoán em bị trầm cảm do nghiện điện thoại và Facebook.
Từ đầu năm lớp 12.
Đó là cháu thu mình hơn so với trước khi của cháu.
Hai nữa là cháu chểnh mảng với việc học hành hơn.
Về đến nhà thì là đóng cửa kín, không giao tiếp với ai, không giao tiếp với bố mẹ, có khi còn không cả ăn.
Gọi xuống ăn không ăn và nếu gọi thêm lần nữa là sẵn sàng cáu xị ngậu lên.
Hai nữa là kể cả đi tắm cháu cũng thấy mang cả điện thoại vào trong phòng tắm.
Cho là cháu nó không làm sao cả.
Nó chơi thế sử.
Dụng điện thoại đấy là bình thường và dẫn đến là cháu nó không không nó rất là căng thẳng khi mà phải vào đây.
Thế nên là khi vào đây là chúng tôi đều phải dùng biện pháp cưỡng chế.
Khi đã phát bệnh trầm cảm thì các cái biểu hiện chung của các anh trầm cảm là đều giống nhau cả.
Các nguyên nhân của nó thì khác nhau.
Nguyên nhân anh nghiện Facebook, nghiện game này, nghiện ma túy đá này.
Nói chung là đều dẫn đến cái khi đã biểu hiện bệnh trầm cảm thì các biểu hiện chung của nó là giống nhau.
Nói chung là anh đều những buồn rầu cả.
Buồn rầu, bi quan, chán nản, tiêu cực.
Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1 cho biết, mỗi năm bệnh viện tiếp nhận hàng trăm bệnh nhân đến khám.
Vì các rối loạn tâm thần do nghiện game, điện thoại.
Đáng nói rằng tình trạng này đang ngày càng một gia tăng khi xã hội ngày càng phát triển.
Thế nhưng chưa thể hiểu rõ, thậm chí không biết đến căn bệnh này.
Nên nhiều bậc phụ huynh phát hiện con mắc bệnh khi đã quá muộn.
Gặp ở các đối tượng trẻ, học sinh, sinh viên rất là nhiều.
Cho nên các bậc phụ huynh thì thường toàn là giấu thôi.
Giấu là không muốn cho hàng xóm, bạn bè xung quanh biết con mình bị như thế.
Mà thường hay đi là mở phủ này, cúng vái ma chay để coi như bắt ma.
Người bảo bắt ma để đi mở phủ để chữa chạy, âm thầm chữa chạy.
So với điều trị nghiện rượu hay nghiện ma túy.
Việc điều trị nghiện game điện thoại.
Không mất nhiều thời gian, tiền bạc và nguy cơ tái nghiện thấp.
Vai trò của gia đình là vô cùng quan trọng trong việc phối hợp điều trị.
Và ngăn chặn nguy cơ tái nghiện cho người bệnh bằng cách thay đổi.
Cách ly môi trường, khuyến khích các em tham gia các hoạt động xã hội.
Để có thể cởi mở hơn và hòa đồng hơn.
Gây dựng cho các em sự kết nối với gia đình và xã hội.
Thay vì sống trong một thế giới ảo.